Liên quan đến cuộc khủng hoảng Ukraine, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho hay xung đột hiện nay đã khiến khoảng 1 triệu người Ukraine phải di tản trong nước, bên cạnh hàng trăm nghìn người phải chạy trốn ra nước ngoài để lánh nạn.
Hiện Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn đang nỗ lực đẩy mạnh hoạt động cứu trợ về nơi trú ẩn cũng như lương thực cho người dân Ukraine phải di tản trong nước.
Trong khi đó, thì chỉ riêng 6 ngày qua đã có trên 660.000 người tại Ukraine đang chạy sang các nước láng giềng và con số này ngày càng tiếp tục tăng lên theo cấp số nhân.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cảnh báo với mức độ này thì tình hình có nguy cơ trở thành cuộc khủng hoảng tị nạn lớn nhất châu Âu trong thế kỷ này.
Trước đó, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế cùng Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế đã ra tuyên bố kêu gọi cộng đồng quốc tế ủng hộ hơn 270 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ nhân đạo tại Ukraine.